Trong hầu hết các hoạt động của đời sống kinh tế xã hội.
Đối với bất kỳ một tổ chức, một đơn vị, doanh nghiệp hay cao hơn nữa là một quốc gia, một cộng đồng.
Vai trò của quản trị càng trở nên quan trọng hơn bao giờ hết.
Đối với doanh nghiệp thì quản trị còn được coi là yếu tố đánh giá sự thành công.
Quản trị doanh nghiệp tốt sẽ giúp cho công ty nâng cao khả năng tiếp cận vốn và hoạt động hiệu quả hơn.
Chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Theo các chuyên gia kinh tế, quản trị là tiến trình hoạch định, tổ chức, lãnh đạo và kiểm tra hoạt động.
Của các thành viên trong tổ chức, sử dụng các nguồn lực nhằm đạt đến sự thành công trong các mục tiêu đề ra.
Từ khái niệm này giúp chúng ta nhận ra rằng quản trị là một hoạt động liên tục và cần thiết.
Khi con người kết hợp với nhau trong một tổ chức.
Đó là quá trình nhằm tạo nên sức mạnh, gắn liền các vấn đề lại với nhau trong tổ chức.
Và thúc đẩy các vấn đề chuyển động.
Qua phân tích về những nguyên nhân thất bại trong hoạt động kinh doanh của cá nhân và của các doanh nghiệp.
Cũng như thất bại trong hoạt động của các tổ chức kinh tế, chính trị, xã hội nhiều năm qua cho thấy.
Nguyên nhân cơ bản vẫn là do quản trị kém hoặc yếu.
Quản trị doanh nghiệp tốt là nền tảng cho sự phát triển lâu dài của các doanh nghiệp lớn.
Ngược lại, quản trị không tốt thường dẫn đến những hậu quả xấu, thậm chí phá sản công ty.
Nghiên cứu các công ty kinh doanh của Mỹ trong nhiều năm qua đã phát hiện ra rằng.
Các công ty luôn thành đạt chừng nào chúng được quản trị tốt chừng ấy.
Ngân hàng châu Mỹ đã nêu trong bản công bố báo cáo về kinh doanh rằng.
Theo kết quả phân tích cuối cùng, hơn 90% các thất bại trong kinh doanh.
Là do thiếu năng lực và thiếu kinh nghiệm quản trị. Nói về cái tình trạng phát triển doanh nghiệp mà phải trong hiện trạng chúng ta rất cần một hệ thống quản trị tốt. Vấn đề là môi trường kinh tế và môi trường của ngành nghề luôn luôn biến.
Động cộng với lại sự biến động của nhân sự, thì khi đó nếu chúng ta không có một cái quy trình quản lý tốt, vận hành tốt, thì khi có những sự biến động đó xảy ra, và biến động rất thường xuyên, sẽ ảnh hưởng tới cái hoạt động của công ty rất là lớn. Do đó cái việc đầu tiên đòi hỏi phải có một cái hệ thống quản trị tốt từ con người đến quy trình. Nói về vai trò của cái việc quản trị doanh nghiệp đối với lại cái hoạt động của doanh nghiệp.
Thì cái việc này nó rất là quan trọng.
Bởi vì cái việc nếu mà một doanh nghiệp mà có cái hệ thống quản trị tốt.
Nó giống như là một cái hệ thống điều khiển của doanh nghiệp.
Bởi doanh nghiệp nó cũng giống như là một cái cỗ máy lớn.
Mà nếu như cái hệ thống điều khiển mà tốt, mà tiên tiến.
Thì nó sẽ kéo theo là cái hoạt động của doanh nghiệp.
Là nó đi vào cái guồng máy, nó ổn định, nó tự động hóa được.
Và như vậy nó sẽ dẫn tới một cái việc đó là nâng cao cái năng suất lao động.
Và đem lại cái hiệu quả kinh tế rất là cao.
Thì đứng về cái góc độ những cái doanh nghiệp Việt Nam của mình.
Nếu như mà mình có thể là mình xây dựng được cái hệ thống quản trị.
Theo dạng mà tự động hóa.
Thì cái mức độ tự động hóa càng cao.
Thì nó sẽ giảm thiểu được những cái phần mà lãng phí về thời gian.
Về sắp xếp trong cái kế hoạch tiến độ.
Sản xuất và lãng phí về vật tư.
Về cái nguồn nhân lực và thời gian.
Và như vậy thì nó sẽ nâng cao được cái hiệu quả của.
Quá trình sản xuất của mình và dẫn tới là nâng cao được cái hiệu quả của cái hoạt động kinh doanh nói chung.
Theo Tổng cục Thống kê, năm 2017, Việt Nam có 561 doanh nghiệp đang hoạt động.
Như vậy, cùng với sự phát triển nhanh chóng của khối doanh nghiệp cả về số lượng và quy mô.
Đặc biệt là sự hình thành các công ty lớn ở Việt Nam hiện nay.
Quản trị doanh nghiệp, công cụ giúp tách biệt giữa sở hữu và quản lý.
Đang ngày càng thu hút sự quan tâm của nhiều doanh nghiệp và các nhà xây dựng pháp luật về doanh nghiệp.
Tại diễn đàn chia sẻ những kinh nghiệm về quản trị đối với doanh nghiệp.
Ông Nguyễn Phước Hiếu, giám đốc điều hành Toshiba Asia cho rằng.
Đối với Việt Nam, đặc biệt là hội, hiệp hội doanh nghiệp cũng như hội ngành nghề.
Nên tổ chức nhiều buổi chia sẻ về kinh nghiệm quản trị doanh nghiệp.
Theo đó, cũng cần phải lý giải cụ thể xem doanh nghiệp Việt Nam nên bắt đầu từ đâu trong công tác quản trị.
Và theo kinh nghiệm của ông thì nên tập trung vào bốn yếu tố.
Khía cạnh thứ nhất là anh có hoạch định lại cái tài chính của anh chưa?
Thứ hai là sản phẩm của anh là gì, khách hàng của anh là ai, thị trường của anh ở đâu.
Cái thứ ba là anh quản lý công ty anh theo một cái điều lệ, một cái quy trình như thế nào.
Mà nó thật là đơn giản, dễ hiểu chứ không phải là mình viết văn ra trong cái quy trình quản lý của mình.
Và cuối cùng là vấn đề quan trọng nhất nền tảng của công ty là xây dựng đội ngũ nhân sự.
Bồi dưỡng cho họ để họ phát triển, họ yên tâm với lại công ty mình.
Thì họ sẽ không có bỏ việc như là cái hiện tượng.
Gần đây là rất nhiều nhân viên trẻ người ta dễ dàng người ta bỏ việc qua làm cho công ty nước ngoài.
Mặc dù họ làm ở công ty nước ngoài chưa chắc họ phát triển nghề nghiệp bằng khi họ làm ở công ty Việt Nam.
Thì bốn cái điều đó thì anh tóm gọn đó là cái chiến lược phát triển của công ty.
Thì bất kỳ một công ty nào dù nhỏ hay dù lớn, dù là cái ba người, bốn người hay là ngàn nghìn người.
Thì nên ngồi nghiêm túc xem xét lại bốn khía cạnh đó, phân tích nhỏ ra.
Thì lúc đó mình sẽ có được một cái danh sách rất là nhiều công việc để làm.
Thì đó chính là quản trị, chứ không phải là quản trị là mình cấp sách tới trường.
Mình học những cái lớp quản trị cao cấp rồi mình không biết ứng dụng như đâu.
Thì theo quan điểm anh là thà mình biết cái công cụ quản trị đơn giản và mình vận hành.
Mình ứng dụng một cách hiệu quả thì nó vẫn tốt hơn là mình biết nhiều mà mình không làm được gì cả. Thưa quý vị, để doanh nghiệp có thể được thành lập, duy trì và phát triển thì cần có nhiều các yếu tố về vật lực, nhân lực, tài lực. Vậy vai trò của nhà quản lý nguồn nhân lực trong doanh nghiệp được đánh giá như thế nào? Đặc biệt trong bối cảnh Việt Nam đang có tới hơn 90% doanh nghiệp vừa và nhỏ, trong đó đa phần các doanh nghiệp Việt lại luôn hướng tới người quản trị là người trong gia đình. Xã hội ngày càng